World Cup 2022 là dịp để các cổ động viên trên khắp thế giới theo dõi các trận cầu đỉnh cao.
Tuy nhiên, dù đam mê đến mấy thì ít ai có thể nghĩ tới việc là xem toàn bộ 64 trận đấu ở World Cup.
Thậm chí là xem trực tiếp.
Thế nhưng một chàng trai người Anh đang lên kế hoạch biến điều chưa từng ai thực hiện được này thành có thể.
Ben Black đã thắng trong một cuộc thi và giành giải thưởng xem tất cả các trận đấu 64 trận trong World Cup 2022.
Trước đó, anh ấy đã đăng tải một video giải thích lý do vì sao anh ấy muốn tham dự sự kiện này với ban tổ chức tại Qatar.
Tuy nhiên, trên thực tế, Black không thể xem hết toàn bộ một trận nào vì mất thời gian đi lại giữa các sân vận động.
Chưa kể có những trận thi đấu diễn ra trùng giờ.
Thử thách lớn nhất sẽ diễn ra trong loạt trận cuối cùng của vòng bảng khi các trận đấu diễn ra đồng thời.
Và anh thừa nhận mình sẽ không xem quá một nửa thời gian của mỗi trận.